Xin kính chào và cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm đồng hành cùng chúng tôi trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, thời tiết ở cả ba miền trên cả nước có sự khác biệt rõ rệt.
Miền Bắc và miền Trung thời tiết nắng nóng.
Dự báo là đến trưa chiều nay, thời tiết sẽ còn nắng nóng hơn nữa khi mà nền nhiệt độ khá cao, phổ biến từ 34 cho tới 37 độ C.
Và nếu quý vị có dự định tham gia hoạt động tưởng nhớ ngoài trời.
Thì lưu ý là cần phải mang theo những dụng cụ chống nắng như là ô hay là mũ để tránh hoạt động liên tục giữa môi trường nhiệt độ cao và phải bổ sung thật nhiều nước.
Vâng, trái ngược hoàn toàn với thời tiết nắng rát ở Bắc Bộ và Trung Bộ thì phía Nam mưa lại đang có xu hướng gia tăng.
Mưa rông tiếp tục xảy ra ở Tây Nguyên và Nam Bộ về chiều tối nay.
Trong cơn rông, đề phòng xảy ra nguy cơ lốc sét và gió giật mạnh.
Vâng, thưa quý vị.